hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội đã giảm chỉ còn một nửa.
Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 Đại học Y Hà Nội với quy mô 500 giường.
Là nơi tiếp nhận điều trị của các bệnh nhân COVID-19 tầng 2 và tầng 3.
Bác sĩ Minh Quân, điều trị tầng 3, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Hầu hết các trường hợp nguy kịch là người cao tuổi, có nhiều bệnh nền.
và chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Bệnh nhân tử vong không hẳn chỉ ở khu vực tầng 3.
Một số trường hợp ở khu vực khác chuyển nặng đột ngột, không kịp cấp cứu.
Hoặc cấp cứu không thành công cũng có thể dẫn tới không qua khỏi.
Bệnh nhân phải hồi sức tích cực có khả năng hồi phục kém hơn so với các ca ở tầng 2.
Đặc biệt là người cao tuổi.
Bệnh nhân chủ yếu nằm lưu cữu, thời gian điều trị kéo dài.
Có khi vài tuần hoặc vài tháng mới có thể ra viện.
Theo bác sĩ Nguyễn Ngọc Sơn, thời gian gần đây, bệnh viện cũng ghi nhận tái nhiễm.
Thế nhưng số lượng này khá ít.
Lần thứ hai mắc COVID-19 cũng thường nhẹ nhàng hơn lần đầu.
Đồng thời mới đây, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngừa COVID-19 ngày càng cao.
Mức độ bao phủ vaccine ở Việt Nam như vậy là rất cao so với tổng dân số 97,34 triệu người.
Nước ta nằm trong nhóm 6 nước có tỷ lệ người được tiêm vaccine cao nhất thế giới.
Đặc biệt, biến thể Omicron đang giữ vai trò chủ đạo ở Việt Nam.
Do đó, khả năng lây nhiễm của biến thể này cao hơn rất nhiều so với biến thể Delta.
Do đó số bệnh nhân chuyển nặng và tử vong không cao.
Biến thể Omicron thì không một hệ thống y tế nào trên thế giới có đủ sức để ngăn chặn.
Kể cả các quốc gia có nền y tế và tiềm lực kinh tế hùng mạnh như Mỹ, Anh, Nhật Bản.
Vì vậy chúng ta bắt buộc phải tính đến việc chuyển trạng thái để thích ứng an toàn.
Cùng với đó, mới đây, Hà Nội đã tiến hành giải trình tự gen ngẫu nhiên.
Trong đó có một kết luận đáng chú ý, đó là 80% mẫu bệnh phẩm được giải trình tự gen.
Biến thể Omicron, chủ yếu là biến thể tàng hình BA.
Cụ thể, tính đến ngày 9 tháng 3, Hà Nội đã ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Trong cộng đồng chiếm tỷ lệ.
80%, 93 trên 109 mẫu bệnh phẩm của các ca dương tính được giải trình tự gen ngẫu nhiên.
Kể từ ngày 4 tháng 12 năm 2021 đến mùng 1 tháng 3 năm 2022.
Trong đó chiếm ưu thế là biến thể phụ BA2, 86 trên 93 mẫu.
Như vậy, bước đầu đã có những bằng chứng kết luận chủng Omicron đã là chủng lưu hành chính tại Hà Nội.
Trong thời gian tiếp theo, số ca mắc sẽ tiếp tục tăng do khả năng lây nhiễm cao của biến chủng này.
Đồng thời tính đến ngày mười tháng 3, đã có 237 cơ sở giáo dục cho học sinh đi học trở lại.
Có tổng số 91 học sinh sinh viên trở lại trường học trực tiếp.
giảm năm mươi hai so với tuần đầu tiên khi đi học trở lại
trong thời gian tới các nhà trường tiếp tục triển khai cho các trường học trực tiếp
Trong thời gian tới, các nhà trường tiếp tục triển khai hình thức học tập trực tiếp và trực tuyến.
Tăng cường sự phối hợp giữa các cơ sở giáo dục và chính quyền địa phương.
Để hỗ trợ cho học sinh sinh viên khi bị mắc covid mười chín.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội cho biết.
Căn cứ vào đánh giá cấp độ dịch của thành phố, sở đã gửi thông báo đến các nhà trường.
Trong đó, những địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 3 thì chuyển từ trạng thái trực tiếp sang trực tuyến.
Các nhà trường có cấp độ dịch cấp độ 1 và 2.
Các cơ sở giáo dục đã chủ động sáng tạo, linh hoạt, vận dụng các hình thức dạy học trực tiếp.
Kết hợp với trực tuyến nhằm hoàn thành tốt nhiệm vụ dạy học, đảm bảo an toàn cho học sinh và giáo viên.
Tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 sáng mùng 5 tháng 3, Bộ Y tế cho hay.
Số ca mắc COVID-19 liên tục tăng nhanh.
Biến thể Omicron có xu hướng gia tăng lây nhiễm nhanh và đang dần thay thế chủng Delta.
biến thể phụ ba hai có khả năng chống dịch covid mười chín
Có khả năng lây lan nhanh hơn 1,5 lần biến thể gốc BA1.
Và có khả năng tránh tác động miễn dịch của các loại vaccine hiện tại hơn biến thể gốc BA1 khoảng 30%.
Một câu hỏi quan trọng khác là liệu những người từng nhiễm chủng Omicron gốc có được bảo vệ trước BA2 hay không?
Theo tiến sĩ Egan Auger, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại trường Y Feinberg thuộc Đại học Northwestern ở Chicago.
Nếu khả năng miễn dịch sau nhiễm BA.1 không thể bảo vệ con người.
Thì nó có thể gây ra hai gánh nặng lên đợt bùng dịch.
Mặc dù vậy, hiện còn quá sớm để kết luận rằng liệu điều này có xảy ra hay không.
BA2 hiện đang lây lan nhanh ở châu Âu và châu Á và có nguy cơ lấn lướt bản gốc để trở thành biến thể áp đảo toàn cầu.
Tiến sĩ Dorit Nitchan từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo rằng BA2 sẽ trở thành chủng áp đảo kế tiếp trên thế giới.
Trong bối cảnh nó đã chiếm ưu thế tại Đan Mạch và Anh trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Đan Mạch hiện chưa ghi nhận tỷ lệ mắc bệnh nặng gia tăng do BA2.
Mặc dù vậy, với khả năng lây lan dễ hơn, BA2 vẫn rất nguy hiểm vì nó vẫn có thể gây quá tải cho hệ thống y tế.
Trước mối đe dọa toàn cầu từ BA2, giới chuyên gia khuyến cáo vaccine vẫn là vũ khí hiệu quả nhất để ngăn chặn rủi ro bệnh nặng và tử vong.
Một số nghiên cứu gần đây chỉ ra hiệu quả của mũi tăng cường trước biến thể Omicron.
Thưa quý vị, có thể biết được tải lượng virus SARS-CoV-2 qua vạch đậm hay nhạt trên kit test hay không là câu hỏi đang được rất nhiều người quan tâm.
Để giúp tôi và quý vị trả lời rõ thắc mắc này, hãy cùng xem HCDC Thành phố Hồ Chí Minh nói gì về việc này quý vị nhé.
Hiện nay, để đánh giá tải lượng virus cao hay thấp trong xét nghiệm COVID-19 thường được biết thông qua giá trị CT của xét nghiệm RT-PCR.
Tuy nhiên, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm.
Khi xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà, người dân vẫn có thể phỏng đoán phần nào tải lượng virus thông qua từng giai đoạn bệnh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, tải lượng virus là số lượng virus có trong máu hay dịch tiết của người bệnh.
Tải lượng cao có nghĩa là số lượng virus nhiều đang nhân lên và khả năng lây truyền cao.
Trong quá trình mắc COVID-19 và điều trị tại nhà đối với F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ, tải lượng virus trong cơ thể sẽ tăng lên.
Và sau đó sẽ giảm đi theo diễn biến tự nhiên của virus.
Hiện có 4 giai đoạn diễn tiến của bệnh, phản ánh tải lượng virus SARS-CoV-2.
Theo đó, ở giai đoạn phơi nhiễm, người bệnh mới tiếp xúc với virus SARS-CoV-2.
Giai đoạn này, xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ không thể phát hiện.
thời gian của giai đoạn này có thể từ hai mươi bốn đến bốn mươi tám giờ tính từ lúc tiếp xúc với mẩm bệnh
Giờ tính.

Là giai đoạn virus đã bắt đầu xuất hiện trong dịch tiết mũi họng.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên có thể phát hiện được.
Tài lượng virus sẽ tăng dần từ ngày thứ hai đến ngày thứ tư của bệnh.
Theo đó, vạch T của xét nghiệm nhanh kháng nguyên đậm dần lên.
Ở giai đoạn này, người bệnh sẽ lây nhiễm cho những người xung quanh, bắt đầu của thời kỳ lây truyền bệnh.
Giai đoạn lây nhiễm là giai đoạn mà khả năng lây lan của virus cao nhất vào thời điểm ngày thứ năm, thứ sáu.
Ở giai đoạn này, vạch T đậm hơn vạch C của xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Giai đoạn này sẽ kéo dài đến ngày thứ 10.
Tải lượng virus sẽ giảm dần kể từ ngày thứ bảy đến ngày thứ 10.
Nếu quan sát kết quả xét nghiệm nhanh, cho thấy vạch T sẽ nhạt màu dần so với vạch C.
Giai đoạn hậu lây nhiễm và phục hồi.
Đây là giai đoạn bắt đầu sau ngày thứ 10.
Là giai đoạn mà ngưỡng phát hiện của xét nghiệm nhanh kháng nguyên sẽ không phát hiện được virus.
Đồng nghĩa với việc lúc này người nhiễm sẽ không còn khả năng lây lan.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên nhanh sẽ cho kết quả âm tính.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết, người dân đã xét nghiệm nhanh âm tính.
Nhưng khi làm xét nghiệm RT-PCR vẫn nhận được kết quả dương tính với CT từ 31 đến 36 thì cũng không quá hoang mang, lo lắng.
Vì lúc này, kết quả RT-PCR phát hiện chỉ là xác của virus và không có khả năng lây cho người khác.
Thời gian phục hồi của người mắc COVID-19 dù đã khỏe mạnh, nhưng xác virus SARS-CoV-2 vẫn còn tồn tại trong cơ thể.
Kéo dài đến hơn ngày thứ 25 hoặc là có thể lâu hơn.
Đây cũng là cơ sở cho việc Bộ Y tế gần đây đã cập nhật điều kiện kết thúc cách ly của F tại nhà.
Theo quyết định này, các F điều trị tại nhà sẽ được dỡ bỏ cách ly khi đã cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và có kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS cov hai.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm nhanh vẫn còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ mười ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine và không cần thiết phải làm xét nghiệm lại.
Lại là câu chuyện đi làm trở lại với người lao động.
Mới đây, Chính phủ đề xuất nâng số giờ làm thêm của người lao động lên không quá 72 giờ một tháng.
Và không quá 300 giờ một năm, áp dụng cho tất cả các ngành nghề công việc.
Tuy nhiên, đề xuất nâng số giờ làm thêm.
Chưa thống nhất mức trần.
Cụ thể, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung cho biết.
Chính phủ đã xây dựng nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thời giờ làm việc thêm.
Trong một tháng và trong một năm của người lao động.
Trong đó đề xuất nâng số giờ làm thêm trong một tháng của người lao động.
Từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ.
Và số giờ làm thêm trong một năm của người lao động là không quá 300 giờ.
Và được áp dụng cho tất cả các ngành nghề, công việc.
Bộ đã nhận được góp ý của 13 cơ quan.
Về cơ bản, tất cả các ý kiến đều thống nhất về sự cần thiết ban hành.
Và nội dung dự thảo nghị quyết.
Thậm chí một số hiệp hội doanh nghiệp như Hiệp hội Doanh nhân, Doanh nghiệp Nhật Bản.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Hiệp hội Dệt may Việt Nam.
Hiệp hội Da giày, Túi sách Việt Nam, Hiệp hội Doanh nghiệp Điện tử Việt Nam.
Có ý kiến đề xuất tăng giới hạn làm thêm giờ từ 300 giờ lên 400 giờ một năm.
trong quá trình xây dựng bộ luật lao động hai nghìn mười
Năm 2019, Chính phủ đã trình Quốc hội đề xuất mở rộng khung thỏa thuận về giờ làm thêm.
Tối đa từ 300 giờ một năm lên 400 giờ một năm.
Tuy nhiên, Bộ Lao động năm 2019 quy định làm thêm không quá 300 giờ một năm.
Trong một số ngành nghề, công việc hoặc trường hợp nhất định theo khoản 3 điều 107.
Việc tăng thời gian làm thêm lên quá 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến sức khỏe của người lao động, an toàn lao động.
Hiệu quả, chất lượng nguồn nhân lực.
Và đặc biệt, đây còn là vấn đề có nhiều ý kiến khác nhau.
Vì vậy, đề xuất nâng giới hạn giờ làm thêm này sẽ tiếp tục được nghiên cứu tổng hợp.
Trong quá trình đánh giá việc thực hiện Bộ luật Lao động hai nghìn mười năm.
Cân nhắc từng ngành nghề.
Đại diện cơ quan thẩm tra tờ trình, chủ nhiệm Ủy ban xã hội Nguyễn Thúy Anh cho biết.
Thường trực Ubnd xã hội nhất trí với chính phủ sự cần thiết mở rộng các ngành nghề.
Công việc được áp dụng tối đa làm thêm 300 giờ một năm.
Thường trực Ubnd xã hội thấy rằng việc áp dụng mức trần 300 giờ.
Cho tất cả các ngành nghề công việc là quá rộng.
Để đảm bảo sức khỏe, an toàn lao động cho người lao động.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị cơ quan soạn thảo rà soát các đối tượng.
Và giả soát các ngành nghề, công việc, trường hợp khác mà việc tăng mức trần thời giờ làm thêm.
Sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe, không đáp ứng được yêu cầu làm việc.
Để quy định theo hướng loại trừ các đối tượng không áp dụng mức trần 300 giờ làm thêm trong năm.
Mặt khác, đa số ý kiến Thường trực Ủy ban xã hội, các ý kiến tham gia thẩm tra của Hội đồng dân tộc.
Và các ủy ban cho rằng nâng giới hạn về thời giờ làm thêm trong tháng.
Từ không quá 40 giờ lên không quá 72 giờ là chưa có đầy đủ cơ sở khoa học.
Việc tăng này là quá cao, tăng 180% so với quy định tại Bộ Luật Lao động năm 2019.
Và tăng 240% so với Bộ Luật Lao động năm 2012, quy định 30 giờ.
Tương ứng với 9 ngày làm việc.
Bình thường, bà Nguyễn Thúy Anh nói. Vì vậy, Thường trực Ủy ban xã hội đề nghị chỉ nâng mức trần thời gian làm thêm theo tháng lên 150%.
Tương ứng từ 40 giờ lên 60 giờ và chỉ áp dụng đối với đối tượng đã được quy định.
Mức trần làm thêm trong năm là 300 giờ.
Về thời hạn áp dụng, đa phần các ý kiến đều cho rằng chỉ nên áp dụng trong một thời gian ngắn.
Thường trực Ubnd xã hội đề nghị chính phủ cần nghiên cứu quy định về việc giới hạn số tháng liên tục.
Được áp dụng mức trần tối đa 2 hoặc 3 tháng.
Như vậy, việc tăng thời gian làm thêm lên trên mốc 300 giờ một năm là vấn đề rất quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến vấn đề sức khỏe người lao động, an toàn lao động, hiệu quả, chất lượng.
Nguồn nhân lực và đặc biệt đây là vấn đề còn nhiều ý kiến khác nhau.
Do vậy, cần phải nghiên cứu thận trọng về giới hạn giờ làm thêm.